từ năm đến nay công an huyện an phú đã tiếp nhận ba đơn trình báo của người dân
về việc con em mình bị lừa sang campuchia lao động

Qua bển thì cũng như là đi vào chỗ tự sát.
Không chỉ chú trọng công tác phòng ngừa xã hội.
Công an huyện An Phú còn phối hợp chặt chẽ với lực lượng bộ đội biên phòng.
Và các lực lượng chức năng trong công tác tuần tra kiểm soát.
Và quản lý xuất nhập cảnh trái phép.
Chúng coi như là đăng các cái trang mạng xã hội.
Chẳng hạn như là việc nhẹ, tìm việc nhẹ lương cao.
Thì từ cái chỗ đó thì một số cái anh chị em.
Coi như hiện nay là không có việc làm.
Rồi thất nghiệp vào các cái trang mạng đó.
Thì coi như bị chúng coi như lợi dụng đưa qua Campuchia để làm.
Trong cái quá trình đó thì anh em cũng là coi như công an huyện.
Cũng đã tuyên truyền về cái phương thức, thủ đoạn của các loại tội phạm này.
Để cho bà con nhân dân của chúng ta là trên cái địa bàn.
Nâng cao cái nhận thức để coi như phòng ngừa trong thời gian tới.
Bên cạnh những nỗ lực của lực lượng công an và các ngành chức năng.
Trong việc đấu tranh ngăn chặn đẩy lùi loại tội phạm mua bán người.
Góp phần bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Và cuộc sống bình yên hạnh phúc của người dân.
Thì mỗi người dân.
Cần phải nâng cao cảnh giác.
Tránh trở thành những nạn nhân của tội phạm mua bán người.
Dẫn đến những hệ lụy đau lòng.
Một vụ hỏa hoạn xảy ra.
Tại căn nhà trên đường Trần Quốc Thảo.
Phường Đài Sơn, thành phố Phan Rang.
Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Sau khi nỗ lực chữa cháy, lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh Ninh Thuận vẫn đang tích cực tìm kiếm.
Các nạn nhân bên trong.
Và thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Vào lúc khoảng 9 h 30 phút ngày 13 tháng 8.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về vụ cháy nhà tại số 4 trên 17.
Đường Trần Quốc Thảo.
Thuộc khu phố 1 phường Đài Sơn, thành phố Phan Rang.
Ngay lập tức, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã điều động cán bộ chiến sĩ.
Cùng phương tiện có mặt tại hiện trường.
Thông tin ban đầu, chủ nhà là anh Đặng Định Hùng.
trú tại Hà Nội.
Hiện đang đăng ký tạm trú tại phường Đài Sơn.
Hiện trường vụ cháy có rất nhiều đồ gia dụng.
Thảm bằng nhựa và chất liệu dễ cháy.
Theo người dân địa phương.
Vào thời điểm trên, vợ anh Hùng.
Cùng hai con nhỏ đang ở trong nhà.
Thì ngọn lửa bùng phát.
Kèm theo cột khói đen nghi ngút.
Lan nhanh ra cả ngôi nhà.
Đến 12 h 30, vụ cháy cơ bản được khống chế.
Không để cháy lan ra xung quanh.
Hiện lực lượng chức năng.
Vẫn đang nỗ lực cứu người bên trong.
Còn tại An Giang vào khoảng 1 giờ sáng ngày 13 tháng 8. Cái nhà nó quá lớn rồi.
Một vụ hỏa hoạn xảy ra.
Trên đường Nguyễn Trãi thuộc khóm 2 phường Mỹ Long.
Thành phố Long Xuyên.
Hai căn nhà bị cháy là số 32 và 34.
Đang hoạt động kinh doanh bánh pizza và mì cay.
Do anh Trần Hoàng Duy làm chủ hộ kinh doanh.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh An Giang.
Huy động lực lượng phương tiện chữa cháy.
Nhanh chóng đến hiện trường.
Phối hợp cùng các lực lượng chức năng và người dân không chế đám cháy.
Với sự nỗ lực của các lực lượng.
Chỉ sau thời gian ngắn.
Đám cháy được khống chế, dập tắt kịp thời.
Không để lây lan sang các hộ kinh doanh lân cận.
Thiệt hại ban đầu ước tính khoảng 1 tỷ đồng.
Rất may không có thiệt hại gì về người.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trang A Chay.
Sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại xã Nậm Có.
huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Về hai tội danh mua bán trẻ em.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội cướp tài sản.
Công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bàn Văn Cảnh.
Sinh năm 1980.
Hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Lợi.
Huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Và đối tượng Lý Thị Dân.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Hộ khẩu thường trú tại thôn Thượng Sơn.
Xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m58.
Và có sẹo chấm cách 0,5 cm.
Ngay cánh mũi phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những.
Tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
phối hợp thực hiện.